Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương vừa công bố danh sách thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo đến ngày 15 tháng 7.
Cần Thơ có số lượng thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo lớn nhất cả nước với 41 doanh nghiệp.
Tiếp đến là thành phố Hồ Chí Minh có 34 doanh nghiệp, Long An 25 doanh nghiệp, An Giang với 20 doanh nghiệp.
Bộ Công Thương cho biết tính chung 6 tháng đầu năm 2020, sản lượng xuất khẩu gạo đạt 3,54 triệu tấn.
Trị giá 1,73 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,6% về lượng và 19,3% về giá trị.
Với những thuận lợi về thị trường, đặc biệt là nhu cầu gạo thế giới tăng cao từ đợt dịch COVID-19.
Các doanh nghiệp thương mại gạo nước ta đang có cơ hội nâng cao cả về sản lượng và giá trị gạo xuất khẩu.